Theo cảng hàng không quốc tế Vân Đồn, từ ngày 1 tháng 11 tới đây.
Vietnam Airlines sẽ chính thức mở đường bay Vân Đồn Đà Nẵng và ngược lại với tần suất 3 chuyến một tuần.
Cụ thể, Vietnam Airlines sử dụng loại máy bay Airbus Industries A321 có 184 ghế.
Trong đó có 16 ghế hạng thương gia, lịch bay vào các ngày thứ tư, thứ sáu và chủ nhật hàng tuần.
Đây là đường bay nội địa thứ hai sau đường bay Vân Đồn Hồ Chí Minh và là đường bay thứ năm được kết nối.
Tại cảng hàng không quốc tế Vân Đồn sau hơn 10 tháng chính thức đưa vào khai thác.
Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn đã đón trên 150.000 lượt khách, trong đó có hơn 3.000 lượt khách quốc tế.